Thời điểm khai giảng năm học 2019-2020 đã cận kề và chuẩn bị cho năm học mới.
Nhiều trường công lập và ngoài công lập tại Hà Nội đã tổ chức buổi định hướng năm học mới cho học sinh bằng nhiều hoạt động bổ ích.
Thông qua các hoạt động tập thể, các trường muốn tạo nhiều cơ hội để học sinh sớm được trải nghiệm.
Tổ chức lãnh đạo phát huy vai trò chủ động, tích cực và sáng tạo của các em trong các hoạt động giáo dục.
Chương trình cũng nhằm mục đích định hướng phát triển nhân cách và năng lực học tập của học sinh.
Giúp các em hình thành nhiều kỹ năng quan trọng, tạo dựng tinh thần đoàn kết của học sinh.
Theo kế hoạch ngày tựu trường của tất cả các cấp học, ngành học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sớm nhất là vào ngày 1 tháng 8, muộn nhất là ngày 23 tháng 8.
Ngày khai giảng toàn thành phố thống nhất tổ chức ngày 5 tháng 9.